Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Và vừa rồi chúng tôi đã điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Bên cạnh đó, những thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh và những tin tức về an ninh trật tự.
Sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 online vào lúc 11 giờ 30 phút.
Còn bây giờ mở đầu chương trình như thường lệ, mời quý vị cùng đến với những tổng hợp của chúng tôi.
Trong mục điểm tin an ninh trật tự ngay sau đây.
Hôm nay, ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh thực hiện siết chặt giãn cách xã hội.
Trong sáng nay, số lượng người dân ra đường vắng hơn so với những ngày trước.
Nhiều người dân không có giấy đi đường hoặc giấy đi đường không đúng quy định đã được yêu cầu quay về.
Tại các chốt kiểm soát, các lực lượng trực chỉ giải quyết cho đúng các đối tượng được phép ra đường.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Hai ổ dịch COVID-19 chưa rõ nguồn lây vừa được các ngành chức năng tỉnh Bình Định phát hiện.
Là khu dân cư ở xã Cát Hưng, huyện Phù Cát và khoa nội thận lọc máu Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Cụ thể tại xã Cát Hưng, huyện Phù Cát đã ghi nhận 6 ca COVID-19 chưa rõ nguồn lây.
Là những người sống tại địa phương này, không đi đâu xa trong 14 ngày gần đây.
Liên quan đến ổ dịch chưa rõ nguồn lây tại khoa nội thận lọc máu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, ngành y tế địa phương đã ghi nhận 4 ca, gồm một người nhà bệnh nhân và 3 bệnh nhân đang điều trị tại nơi này. Sở Y tế tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định đình chỉ công tác ông Nguyễn Văn Đặng, giám đốc Trung tâm Y tế xã Tân Uyên vì chậm trong công tác tham mưu khiến dịch bệnh lây lan. Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, ông Nguyễn Văn Đặng còn chậm trễ nên để xảy ra những hạn chế khiến dịch bệnh lây lan. Mặt Thưa quý vị và các bạn, giấy khen học sinh tiên tiến đã gắn liền với bao thế hệ học trò sẽ chính thức bị xóa.

sở y tế tỉnh bình dương vừa ra quyết định đình chỉ công tác ông nguyễn văn đặng

nên để xảy ra những hạn chế khiến dịch bệnh lây lan